Cũng vào chiều ngày 17 tháng 4, tại nhiều địa phương của tỉnh Sơn La đã xuất hiện mưa lớn, mưa đá kèm theo gió lốc.
Đài khí tượng thủy văn của khu vực Tây Bắc cũng đã phát đi cảnh báo về việc có thể xảy ra sạt lở đất đá, nhất là trên quốc lộ 6.
Khoảng 17 giờ 30 phút chiều ngày 17 tháng 4 tại xã Lóng Phiêng, huyện Yên Châu, trận mưa đá kéo dài trong 20 phút đã gây thiệt hại trên nhiều diện tích mận và xoài chuẩn bị vào vụ thu hoạch.
Theo người dân địa phương, từ đầu năm đến nay đã xảy ra nhiều trận mưa đá, riêng hôm nay là nặng nề nhất vì viên đá to, mưa kéo dài, khả năng bà con thất thu rất cao.
Trên quốc lộ 6 đoạn từ Yên Châu qua Sạp Vạt, mưa lớn cũng làm bùn đất trên ta luy dương tràn xuống đường, gây khó khăn và nguy hiểm cho người và phương tiện qua lại.
Tại khu vực này có nguy cơ lớn xảy ra sạt lở đất đá.
Cũng theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sáng ngày 18 tháng 4, tỉnh Lai Châu và Lào Cai có mưa vừa đến mưa to với tổng lượng mưa phổ biến đạt 20 đến 40 mm, có nơi 50 mm.
Lũ quét, sạt lở đất có nguy cơ cao xảy ra tại huyện Mường Tè, Phong Thổ, Tam Đường, Lai Châu, Sapa, Bát Sát, Văn Bàn, Lào Cai.
Người dân cần chú ý theo dõi các bản tin dự báo thời tiết để có phương án kịp thời khi xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.